Báo cáo nhanh đến 10 giờ sáng nay ngày 10 tháng 7 từ thành phố Thủ Đức và các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hàng hóa đã về đầy áp các quầy kệ, lượng người đi mua giảm mạnh.
Cụ thể đến 10 giờ sáng nay, tình hình cung ứng hàng hóa tại các siêu thị, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn ổn định, không có hiện tượng thiếu hàng sốt giá.
Đặc biệt so với cùng thời điểm này 2 ngày trước, ngày 8 và ngày 9 tháng 7, lượng người dân vào mua sắm giảm đến.
50 60%, nhất là nhóm hàng thực phẩm tươi sống, nông sản. Nhu cầu tiêu thụ giảm nhiều.
Mặt khác, các đơn vị phối hợp với các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để đầu cơ găm hàng tăng giá bất hợp lý, phối hợp với các cơ quan chức năng tuyên truyền về phòng chống dịch covid mười.